Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 1 tháng 7, tại khu vực miền Bắc nhiệt độ sẽ giảm, xuất hiện rông và mưa rào.
Tại Thanh Hóa, mưa có thể xuất hiện muộn hơn từ ngày mùng 2 đến mùng 3 tháng 7.
Đây cũng là một tin vui đối với bà con nông dân tỉnh Thanh Hóa, bởi địa phương này đang có hàng chục nghìn hecta lúa chưa gieo cấy do chưa đủ nước.
Hiện tại, diện tích lúa đã gieo cấy tại Thanh Hóa đạt 95.000 ha, diện tích chưa gieo cấy khoảng 21.000 ha.
Trong đó nhóm bị thiếu nước chưa thể gieo cấy khoảng 6.800 ha.
Ngành nông nghiệp của địa phương này đang thực hiện khơi nguồn tạo dòng và tưới dưỡng cho lúa, mở khẩu độ bơm kéo dài ống hút.
Các địa phương khẩn trương rà soát để thay thế giống ngắn ngày tại những khu vực đã gieo mạ nhưng không cấy được do hạn.
Chi cục giống cây trồng của tỉnh Thanh Hóa cũng cho biết, khung thời vụ xuống đất cho mạ và lúa là trước ngày 10 tháng 7.
Nên từ ngày mùng 5 đến mùng 7 tháng 7, nếu như hạn vẫn căng thẳng thì sẽ chỉ đạo tập trung chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên diện tích khó tưới.